Sau khi biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Thảo luận sáng nay tại hội trường, các đại biểu cho biết hiện nay tình trạng an ninh trật tự tại các khu vực nông thôn diễn biến phức tạp, phát sinh nhiều mâu thuẫn, nhất là các vụ khiếu kiện liên quan đến đất đai.
Vì vậy, các đại biểu bày tỏ sự nhất trí cao với sự cần thiết phải xây dựng lực lượng công an xã chính quy như trong dự thảo quy định.
Hệ thống chính trị ở cơ sở mặc dù đã được Đảng và Nhà nước quan tâm, củng cố kiện toàn song vẫn còn nhiều hạn chế, công tác bảo đảm an ninh trật tự cấp xã còn nhiều yếu kém, lực lượng công an xã còn chưa đủ mạnh, yếu về chất lượng, thiếu về số lượng.
Đòi hỏi phải tăng cường mọi mặt để công an xã thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, dự án cũng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng lộ trình từng bước chính quy hóa lực lượng công an xã, tránh xáo trộn và ảnh hưởng đến lực lượng công an xã đang.
Thời gian qua, lực lượng công an xã đã có nhiều nỗ lực và đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận trong việc giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Song do lực lượng này chưa được đào tạo, bồi dưỡng chuyên sâu nên hiệu quả hoạt động còn nhiều hạn chế.
Tôi thấy rằng việc xây dựng lực lượng công an xã thị trấn chính quy như trong dự thảo là cần thiết và phù hợp với quan điểm của Đảng.
Hiến pháp 2013, các luật chuyên ngành và thực tiễn cơ sở hiện nay.
Tuy nhiên, khi quy định công an xã là lực lượng chính quy thì dự thảo cần bổ sung một điều quy định.
Những quy định có tính nguyên tắc để làm cơ sở cho chính phủ cụ thể việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Tôi rất đồng tình việc bổ sung lực lượng công an xã, thị trấn vào chính quy nhằm nâng cao tính chuyên nghiệp.
Phục vụ đáp ứng yêu cầu tình hình, nhiệm vụ khó khăn phức tạp ở những địa bàn trọng điểm, xa trung tâm huyện.
Tuy nhiên phải có lộ trình chuyển đổi, ưu tiên những xã.
Tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Đồng thời cũng cần có cân nhắc và có chính sách phù hợp quan tâm đến lực lượng công an xã dôi dư.
Các đại biểu đánh giá cao vai trò của ban soạn thảo trong việc tích hợp pháp lệnh công an xã vào dự án luật công an nhân dân sửa đổi.
Như vậy, đã đáp ứng được yêu cầu của tình hình hiện nay là tinh gọn bộ máy quản lý.
Việc xây dựng lực lượng công an xã chính quy là rất cần thiết, vừa bảo đảm cụ thể hóa hiến pháp năm hai nghìn mười.
Bảo đảm hoạt động giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương, cơ sở, cũng như bảo đảm quyền con người, quyền công dân được thực hiện đúng quy định của pháp luật.